Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tiếp tục làm rõ hành vi của ổ nhóm tội phạm.
Do Trần Văn Châu sinh năm 1980 và Hồ Quốc Hùng sinh năm 1987.
Cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt có trụ sở tại tp Hồ Chí Minh cầm.
Cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 5 bị can cùng điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đồng thời đang làm rõ hành vi phạm tội của những người khác có liên quan đến tổ chức tội phạm này.
Theo điều tra năm 2019, một nạn nhân sinh năm 1986, trú tại thị xã Cai Lậy.
Vay của một ngân hàng số tiền 50 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Nên ngân hàng này chuyển hợp đồng vay của nạn nhân qua cho công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Để đòi thuê khoản nợ này.
Hà Thị Hiệp sinh năm 1990, nhân viên công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Được giao việc đòi tiền của khách hàng này.
Sau khi Hiệp có được thông tin.
Con gái của nạn nhân đang học tại trường tiểu học Phan Văn Kiêu.
Hiệp đã gọi điện nhắn tin cho cô chủ nhiệm và ban giám hiệu nhà trường yêu cầu cho cháu bé nghỉ học.
Nếu không chấp nhận yêu cầu sẽ không để yên cho gia đình các giáo viên.
Sau đó Hiệp đã gọi cho các giáo viên yêu cầu ra nhận bình ga và dọa nếu không sẽ cho nổ cả trường.
Ban giám hiệu nhà trường đã trình báo cơ quan công an.
Sau khi xác minh, công an thị xã Cai Lậy đã chuyển hồ sơ đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Thụ lý theo thẩm quyền.